Do diễn biến của dịch COVID-19, lượng khách và doanh thu du lịch giảm mạnh khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn.
Thậm chí nhiều doanh nghiệp phải chấm dứt hoạt động kinh doanh.
Trước tình hình này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đề xuất các giải pháp cấp bách hỗ trợ doanh nghiệp du lịch.
Trong đó miễn thuế giá trị gia tăng cho tiêu dùng du lịch và các doanh nghiệp du lịch.
Giảm thuế khoán đối với các hộ kinh doanh du lịch cá thể trong năm 2020.
Triển khai gói hỗ trợ tín dụng cho các doanh nghiệp đầu tư kinh doanh dịch vụ du lịch.
Bộ cũng kiến nghị chính phủ chỉ đạo các hãng hàng không phối hợp với các doanh nghiệp du lịch nghiên cứu.
Tăng tần suất, mở thêm đường bay đến các thị trường quốc tế tiềm năng.
Các địa phương doanh nghiệp du lịch tập trung xây dựng, triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa và quốc tế sau khi Việt Nam công bố hết dịch.